Tại kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ
Các đại biểu đã thống nhất bãi nhiệm chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân của ông Nguyễn Xuân Anh.
Trước đó, ngày 6 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã cách chức Bí thư Thành ủy Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và cho thôi chức Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đối với ông Nguyễn Xuân Anh.
Ông Nguyễn Xuân Anh chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng lần này, 100% đại biểu đã thống nhất.
Bãi nhiệm chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và tư cách đại biểu đối với ông Nguyễn Xuân Anh.
Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thống nhất phân công ông Nguyễn Nho Trung.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố chỉ đạo điều hành hoạt động của cơ quan này.
Cho đến khi bầu cử nhân sự mới vào chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố.